Có những thời điểm đặc biệt, nếu không khắc phục kịp thời, chậm giải ngân vốn đầu tư công thì sẽ tụt hậu.
Việt Nam sắp vượt qua đại dịch COVID-19 bằng tinh thần đoàn kết của cả hệ thống chính trị.
Có thể giải ngân nhanh số vốn 700.000 tỷ đồng khẩn trương chắc chắn hay không?
Có thể phục hồi kinh tế đất nước hay không? Câu trả lời phụ thuộc vào sự vào cuộc của các bộ ngành.